Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo của Sở Y tế tp Hcm, ngày 4 tháng 3.
Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 7.500 ca phải cách ly, chăm sóc và điều trị.
Tình hình dịch chuyển biến phức tạp, 13 phường xã đã chuyển sang cấp độ 3.
Vì thế, việc học trực tiếp của học sinh cũng sẽ phải thay đổi.
Vậy các quận huyện nơi có phường xã thuộc vùng cấp độ 3 sẽ dạy học như thế nào?
Giáo viên chủ nhiệm lớp 1 của một trường tiểu học ở xã Bà Điểm thông báo vào sáng ngày 4 tháng 3 cho biết.
Do tình hình dịch bệnh chuyển biến phức tạp, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn chuyển sang cấp độ 3.
Nên nhà trường thực hiện chỉ đạo của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Học sinh lớp 1, lớp 2 và lớp 5 sẽ đi học một buổi một ngày từ ngày 7 tháng 3.
Theo đó, học sinh ba khối này sẽ đi học từ 6 giờ 45 phút và ra về lúc 10 giờ 50 phút.
Học sinh hai khối còn lại học trực tuyến.
Tuy nhiên sau đó, phụ huynh lại.
Nhận được thông báo mới, học sinh vẫn đi học và tổ chức bán trú bình thường.
Chia sẻ về thông tin này, ông Nguyễn Văn Hiệp, trưởng phòng giáo dục huyện Hóc Môn cho biết.
Huyện chỉ có xã Bà Điểm là thuộc cấp độ 3 theo công bố mới đây của thành phố Hồ Chí Minh.
Do đó, phòng giáo dục cũng đang tham vấn với ban chỉ đạo phòng chống dịch của huyện.
Để đánh giá tình hình cụ thể của từng trường mới đưa ra được quyết định.
Nếu trường nào có số ca nhiễm cao hoặc diễn biến phức tạp mới chuyển đổi hình thức dạy học.
Theo ông Hiệp, ngoài xã Bà Điểm, các xã khác của huyện vẫn tổ chức dạy học bình thường.
Tương tự, quận 10 có 10 phường thuộc cấp độ 3, nhưng ông Nguyễn Văn Thành, trưởng phòng giáo dục quận cho biết.
Cũng sẽ đánh giá tình hình từng trường để đưa ra quyết định.
Về vấn đề này, ông Dương Trí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Trước đó, Sở xây dựng kế hoạch trường học hoạt động theo cấp độ dịch của cấp quận, huyện hoặc là cấp thành phố.
Để đánh giá mức độ an toàn trên địa bàn rộng. Còn hiện nay, việc hoạt động.
Các cơ sở giáo dục đang tuân theo tiêu chí của Bộ Y tế.
Việc đánh giá mức độ an toàn trong phạm vi hẹp hơn là ở cấp phường.
Về bản chất, theo ông Dũng thì những quy định này giống nhau.
Nhưng thành phố Hồ Chí Minh cũng đã giao quyền chủ động cho ban chỉ đạo phòng chống dịch cấp quận.
Huyện và của các trường để quyết định việc tổ chức dạy học.
Ông Dũng phân tích, như vậy dựa trên cấp độ dịch của phường, xã.
Thì ban chỉ đạo phòng chống dịch của các quận huyện sẽ xem xét.
Đánh giá lại tình hình thực tế của các trường ở những địa phương này để đưa ra quyết định cho từng trường.
Như vậy, tại 13 phường xã có cấp độ dịch là cấp độ 3, địa phương sẽ phải tùy theo tình hình đánh giá của từng trường.
Để đưa ra quyết định hình thức học đối với học sinh.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc mới chủng Omicron đang chiếm ưu thế.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành văn bản khẩn.
Yêu cầu các cấp các ngành quyết liệt thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đó, thời gian gần đây.
Tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn của thành phố đang có xu hướng gia tăng.
Đặc biệt hiện nay, chủng Omicron chiếm ưu thế. Dự báo trong thời gian tới.
Có thể xuất hiện thêm chuỗi lây nhiễm trong cộng đồng, cơ sở sản xuất kinh doanh và trường học.
Do đó, Quỹ ban nhân dân thành phố đề nghị các sở ban ngành, các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Thực hiện nghiêm nghị quyết số 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Thực hiện nghiêm và hiệu quả các biện pháp y tế.
Theo đó, các quận huyện cần tăng cường triển khai hiệu quả, đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 tại cộng đồng.
Trong khu công nghiệp, trường học theo các quy định đã hướng dẫn.
Đồng thời phối hợp tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín thần tốc hơn nữa.
Chuẩn bị sẵn sàng các nguồn lực để tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi ngay khi Bộ Y tế có hướng dẫn.
Tiếp tục chỉ đạo triển khai mạnh mẽ chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Trong đó, tổ chức tiêm vaccine, xét nghiệm tầm soát phát hiện người mắc covid mười chín.
Chăm sóc và điều trị người mắc covid mười chín thuộc nhóm nguy cơ.
Bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ khi người sống chung, người cùng gia đình bị mắc covid mười chín.
Hỗ trợ chăm sóc thể chất và tâm lý xã hội.
Sở Y tế có trách nhiệm điều trị toàn diện, phân tầng điều trị, giảm tối đa các trường hợp tử vong là ưu tiên hàng đầu.
Tăng cường tổ chức cách ly, chăm sóc, điều trị tại nhà, công tác kết nối, hội chẩn, theo dõi, tư vấn điều trị từ xa.
Kịp thời chuyển tuyến, chuyển tầng điều trị, không để xảy ra tình trạng người mắc covid mười chín không liên hệ được với cơ sở y tế.
Không được quản lý, theo dõi y tế, cấp phát thuốc điều trị.
Quỹ ban thành phố cũng giao cho Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Sở Y tế tăng cường công tác tuyên truyền.
Nâng cao cảnh giác, chủ động phòng chống dịch của người dân, không tụ tập, không đến nơi đông người khi không cần thiết.
Tham gia tiêm vaccine phòng Covid-19 đầy đủ, không vì đã tiêm vaccine mà lơ là, chủ quan trong phòng chống dịch.